Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện áp thấp nhiệt đới đã di chuyển vào Biển Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển nhanh và có khả năng mạnh lên thành bão và đạt cấp 9.
Gây gió mạnh và mưa tại khu vực ven biển Ninh Thuận đến Bình Định, sau đó suy yếu dần khi vào bờ.
Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho người dân tại khu vực canh tác thủy hải sản.
Chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu để tránh khỏi khu vực nguy hiểm.
Tiếp tục liên hệ với các địa phương theo dõi thật chặt chẽ tình hình tàu thuyền ở trên biển.
Và kể cả các đồng chí ở bên giao thông, các đồng chí cũng có những thông tin.
Với các tàu thuyền giao thông ở trên biển của chúng ta để đảm bảo an toàn.
Thoát ra khỏi những khu vực nguy hiểm.
Cùng với đó, các địa phương cần chủ động công tác ứng phó với thiên tai.
Đảm bảo cho khu vực đang khôi phục sau mưa lũ miền Trung ít bị ảnh hưởng nhất.
Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ với các nước và vùng lãnh thổ để hỗ trợ phương tiện.
Tàu thuyền và ngư dân phòng tránh bão đảm bảo an toàn.